Khẩu súng này là đơn đặt hàng được Phạm Ngọc Sơn, trú tại phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng tự chế tạo và chuẩn bị giao đến khách hàng thì bị phát hiện và ngăn chặn vào cuối năm.